Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông và Hội Xuất bản Việt Nam đã tổ chức hội nghị giao ban công tác xuất bản 6 tháng đầu năm.
Báo cáo đánh giá nội dung xuất bản phẩm 6 tháng đầu năm 2019 cho biết các nhà xuất bản đăng ký xuất bản hơn 39.000 tên xuất bản phẩm với hơn 1 tỷ bản.
Tăng gần 7% về xuất bản phẩm, tăng 43,6% về bản in so với cùng kỳ năm 2018.
Các nhà xuất bản đã có nhiều xuất bản phẩm phục vụ nhiệm vụ tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và nhiệm vụ chính trị của các ngành địa phương.
Nhiều xuất bản phẩm phục vụ tuyên truyền học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thời gian tới, các nhà xuất bản sẽ quan tâm chấn chỉnh và nâng cao tinh thần trách nhiệm, tránh để lọt những nội dung vi phạm, đẩy mạnh hơn nữa việc đấu tranh chống các luận điệu thù địch, sai trái, chống phá Đảng và nhà nước.
đấu tranh phòng chống âm mưu chiến lược diễn biến hòa bình phòng chống thạm nhũng đẩy mạnh thông tin tuyên truyền công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của đảng